Thành phố Vị Thanh có 64 tổ bầu cử tại tất cả 9 xã phường.
Lực lượng công an chủ động nắm tình hình liên quan đến bầu cử.
Bố trí lực lượng theo các tuyến địa bàn trọng điểm.
Thành lập các tổ đảm bảo an ninh tại các điểm bỏ phiếu.
Kiểm tra hướng dẫn phòng chống cháy nổ.
Tấn công trấn áp tội phạm không để hình thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Tổ chức nắm tình hình về các cái âm mưu, ý đồ, hoạt động phá hoại của các thế lực thù địch.
Tổ chức thực hiện tốt cái kế hoạch tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Bài trừ các tệ nạn xã hội.
Tiến hành kiểm tra hành chính về cư trú.
Các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Và đồng thời thu gom các vật liệu nổ, vũ khí và cái công cụ hỗ trợ.
Phân công lực lượng túc trực 24/24 ở các địa điểm tổ chức bầu cử.
thời gian chuyển ra cuộc bầu cử đề biểu quốc hội khoáng mười năm
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đang đến gần.
Để làm trong sạch địa bàn trước thời gian diễn ra bầu cử.
Ban giám đốc công an tỉnh đã phát động cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ bầu cử.
Với tinh thần trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Bước đầu đợt cao điểm đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Tình hình an ninh chính trị tiếp tục được giữ vững ổn định.
Không xảy ra đột xuất bất ngờ.
Tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Không xảy ra cháy nổ.
Đây chính là tiền đề quan trọng.
Để tiểu ban an ninh trật tự tiếp tục hoàn thành tốt vai trò của mình.
Trước, trong và sau bầu cử.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.
Từ ngày 10 tháng 5, một số trung tâm ở
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Sẽ tiếp tục với những tin tức giao thông.
Thưa quý vị và các bạn.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có yêu cầu.
Tạm dừng tổ chức sát hạch lái xe.
Tại một số trung tâm ở Hà Nội.
Để phòng chống và hạn chế dịch covid mười chín.
Bùng phát ra cộng đồng.
Tổng cục Đường bộ đã có đề nghị.
Các trung tâm dạy nghề và đào tạo lái xe.
Thuộc Học viện An ninh Nhân dân.
Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Học viện Quốc tế.
Trung tâm dạy nghề đào tạo lái xe.
Thuộc trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1.
Trung tâm sát hạch lái xe.
Thuộc trường cung cấp Ngọc Hà.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tăng cường tổ chức đào tạo trực tuyến.
Các môn học lý thuyết lái xe ô tô.
Từ ngày mười tháng 5 tạm dừng tổ chức.
Các kỳ sát hạch lái xe ô tô.
Do Tổng cục Đường bộ Việt Nam tổ chức.
Tại trung tâm sát hạch lái xe Ngọc Hà.
Trung tâm sát hạch lái xe Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cho đến khi có thông báo mới.
Điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Gây tai nạn cho người khác.
Lợi dụng đêm khuya vắng người qua lại để bỏ trốn.
Sau đó mang phương tiện liên quan đến tai nạn.
Đi sửa chữa nhằm thoát tội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa điều tra.
Bắt giữ đối tượng gây ra vụ việc này.
Vào khoảng 3 giờ ngày 5 tháng 5.
Tại đường Hùng Vương, phường Gia Cẩm.
Thành phố Việt Trì đã xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Khiến nạn nhân là anh Vũ Duy Kiên tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra lúc đêm khuya.
Ít người qua lại.
Nên việc điều tra truy vết phương tiện gây tai nạn.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Sau gần 12 giờ đồng hồ truy tìm.
Cơ quan công an đã xác định được đối tượng gây ra vụ tai nạn trên.
Là Nguyễn Chí Hiền.
Trú tại huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Chí Hiền.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Công an phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An.
Tỉnh Bình Dương.
Đang xác minh vụ hai học sinh đi xe đạp điện.
Bị hai người chạy xe máy đạp ngã trên đường.
Trong video được chia sẻ trên mạng xã hội.
Theo xác minh ban đầu.
Sự việc xảy ra vào ngày 7 tháng 5 trên đường.
Ba tháng 2.
phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An.
Trong video, hai học sinh đang đi xe đạp điện trên đường.
Thì bất ngờ bị hai người đi xe máy cùng chiều.
Dùng chân đạp vào người.
Khiến cả hai ngã vào lề đường.
Ngay sát cột biển báo giao thông.
Hai người đi xe máy sau đó tăng ga rời khỏi hiện trường.
Rất may các em học sinh không bị thương.
Sau khi video được đăng tải.
Có hàng ngàn lời chia sẻ, bình luận.
Mong muốn cơ quan chức năng vào cuộc xác minh làm rõ.
Thưa quý vị.
Kiểm soát, kịp thời ngăn chặn xử lý nghiêm.
Các đối tượng vi phạm pháp luật.
Có phần răn đe phòng ngừa tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Cùng với đó, tập trung kiểm tra xử lý.
Các đối tượng có dấu hiệu côn đồ.
Đối tượng ma túy hay xử lý.
Đối với các đối tượng vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là giám sát và kiểm tra.
Đột xuất bất ngờ đối với các cơ sở.
Kinh doanh có điều kiện.
Có thể nảy sinh những vi phạm về quản lý hành chính.
Đó là những mục tiêu đấu tranh.
Mà tổ công tác đặc biệt ba.
Của công an thành phố Nam Định đã thực hiện.
Trong thời gian vừa qua.
Có mặt tại đây đều là trẻ vị thành niên. Nhưng.

Học sinh lớp 9 trở xuống, lớp.

Cả vẫn học hành như mình.
Em thì để an ninh thì chơi thì.

Cũng tại quán game này.
Lực lượng chức năng cũng phát hiện.
Rất nhiều các em học sinh là lứa tuổi vị thành niên.
Nhưng điều khiển phương tiện mà chưa đủ tuổi cấp bằng lái.
Nhà cháu không xe điện đi ạ, nên phải đi xe máy. Bố mẹ cháu cho cháu đi xe này hay như thế nào? Vâng, bố mẹ đi ạ. Còn tại ngã tư.
Nguyễn Du, giao cắt Mạc Thị Bưởi.
Tại khu vực bờ hồ Vị Xuyên, thành phố Nam Định.
Rất nhiều lỗi vi phạm giao thông.
Được tổ công tác đặc biệt 314 phát hiện.
Được thành lập từ năm 2000.
Mười chín, tổ công tác đặc biệt.
14 của công an thành phố Nam Định.
Đã đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Góp phần không nhỏ.
Vào công tác đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Chỉ tính riêng từ ngày 19 tháng 4.
Đến ngày 5 tháng 5 năm 2021.
Tổ công tác đặc biệt đã tiến hành kiểm tra.
tám trăm linh lượt người tham gia giao thông
Xử lý 193 trường hợp vi phạm.
Tuần tra quây giáp các tụ điểm tập trung.
Đông thanh thiếu niên và khu nhà trọ.
Trong đó phát hiện và thu giữ.
Nhiều loại dao, mã tấu và các loại vũ khí quân dụng.
Trước đây thì với những cái đặc trưng.
Thời điểm như này là đầu mùa hè.
Thì bắt đầu là tội phạm tập trung mùa hè.
Thì thường là tội phạm cướp giật tài sản.
Xảy ra rất nhiều vụ.
Trong những cái thời điểm này.
Nhưng mà từ khi tổ đặc biệt hoạt động.
Là không có tội phạm cướp giật.
Và trong cái thời gian hoạt động.
Thì tổ đặc biệt đã bắt được nhiều đối tượng.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nhiều đối tượng mang theo hung khí.
Trong người trong cốp xe.
Và đánh trúng nhiều đối tượng.
Là lưu manh chuyên nghiệp.
Hoạt động trộm cắp tài sản vào ban đêm.
Với những biện pháp đồng bộ.
Phát huy hiệu quả của tổ công tác đặc biệt.
Công an thành phố Nam Định đã và đang từng bước đấu tranh.
Có hiệu quả với các loại tội phạm.
Góp phần giữ vững bình yên cho cuộc sống nhân dân.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp.
của dịch bệnh covid mười chín
Một lần nữa sức trẻ của đoàn viên thanh niên.
Lại phát huy vai trò trong việc tuyên truyền.
Phòng chống dịch đến với bà con nhân dân.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mô hình tiếng loa thanh niên.
Đã có mặt khắp mọi nẻo đường.
Đi từng ngõ.
Gõ từng nhà, kêu gọi mọi người dân đồng lòng vượt qua dịch bệnh. Từ khi dịch bệnh.

Quay trở lại thành phố Đà Nẵng.
Vào những ngày đầu tháng 5.
Người dân lại trở nên quen thuộc với hình ảnh.
Những đoàn xe mặc áo xanh tình nguyện.
Chở theo phía sau một chiếc loa.
Liên tục phát những nội dung tuyên truyền.
Về công tác phòng chống dịch.
Tại địa bàn xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Khi người dân đang trong mùa vụ.
Thì đây là cách hiệu quả nhất.
Để thông tin đến với bà con nhanh hơn.
Trong thời gian vừa qua thì.
Đoàn xã nhận thấy đây là một mô hình.
Mới có tính lan tỏa đến nhân dân.
Thì người dân thường là.
Địa bàn nông thôn.
Nên cái việc mà tham gia hội họp.
Và những tiếp xúc với mạng xã hội.
Với một số nhân dân.
Đại bộ phận nhân dân thì sẽ hạn chế.
Nên cái việc này.
Khi mà đoàn xã triển khai.
Thì nhân dân trong mùa vụ.
Trong những thời gian mà nông nhàn ở nhà.
Thì có thể nghe được những thông tin.
Hữu ích từ việc phòng chống dịch Covid-19.
Với tinh thần nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Các đoàn viên thanh niên đã triển khai.
Mô hình tiếng loa thanh niên.
Đều đặn hàng ngày, chia làm 3 ca.
Buổi sáng từ 7 giờ 30 đến 10 giờ.
Buổi chiều từ 15 giờ đến 17 giờ.
Và buổi tối từ 19 giờ đến.

Từ chiếc loa nhỏ.
Thông tin được đưa đến từng nhà, từng ngõ.
Góp phần nâng cao hơn nữa ý thức của người dân.
Để cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
với tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Và phòng chống dịch bệnh.
Để trước thềm bầu cử.
Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu hội đồng nhân các cấp.
dùm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi sáu
Thì đoàn thanh niên xã Hòa Phong.
Cũng tổ chức cái mô hình là tiếng loa thanh niên.
Đoàn viên thanh niên trên địa bàn xã là hăng hế.
Để truyền tải thông điệp.
Về phòng chống dịch bệnh.
Đến với bà con nhân dân được tốt hơn.
Thời gian vừa qua là coi như do tuyên truyền.
Mà bà con đã tự giác rất nhiều.
So với trước đây.
Việc đeo khẩu trang hay là sát khuẩn.
Hay là cái cam kết.
Rồi tất cả những cái hợp đồng.
Bà con sẽ thực hiện tốt và đầy đủ hơn.
Tại địa phương mà người dân.
Tiếp cận nhiều hơn với mạng xã hội.
Như phường Nam Dương.
Bên cạnh tiếng loa thanh niên.
Các đoàn viên cũng đẩy mạnh tuyên truyền.
Trên nhiều phương tiện.
Để mang lại hiệu quả cao hơn.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến.
Ngày càng phức tạp.
Rất cần những bàn tay đóng góp.
Từ những việc nhỏ nhoi như thế.
Tin tưởng rằng với sự chung tay.
Đồng lòng ấy.
Chúng ta sẽ một lần nữa.
Chiến thắng đại dịch.
Tiểu mục Sống đẹp vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình.
An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
cảm ơn quý vị đại trí phân tâm theo dõi
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại